Thưa quý vị và các bạn, quá trình phát triển chung cư đô thị mới tại các thành phố lớn đã diễn ra hàng chục năm nay, phần nào đáp ứng nhu cầu về nhà ở của đông đảo người dân. Tuy nhiên,
phần nào đáp ứng nhu cầu về nhà ở của đông đảo người dân
Quý vị và các bạn bài Bảo đảm chất lượng sống tại đô thị của tác giả Nguyễn Quang Hưng. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tại nhiều đô thị lớn ở nước ta hiện nay, không hiếm gặp cảnh các tòa nhà cao tầng mọc san sát trên cả một đoạn đường kéo dài hàng km, nhưng thiếu hẳn bóng dáng cây xanh.
Tại Hà Nội, các trung cư hai bên đường Lê Văn Lương thuộc quận Cầu Giấy và Thanh Xuân là thí dụ điển hình.
Các tòa trung cư đồ sộ mấy chục tầng được xây sát đường, chỉ chừa lại một đoạn hè nhỏ hẹp.
Nhìn rộng ra.
Có thể thấy tình trạng thưa thớt những vườn cây, hàng cây.
Màu xanh của thiên nhiên trở nên hiếm hoi giữa các tòa nhà bê tông được phủ kín bởi những tấm kính cỡ lớn, hệ thống bảng biển khổng lồ.
Những hồ nước, thậm chí các bể nước tạo cảnh quan lại càng ít hoặc không có.
Tình trạng chung ở nhiều nơi là chỉ sơ sài những khuôn viên có diện tích nhỏ hẹp.
Dăm chiếc ghế đá, năm bảy bụi cây nhỏ, cây bóng mát đang lớn, được mặc định là sân chơi chung.
Cho cả tòa nhà gồm hàng trăm căn hộ với số dân có khi lên tới cả nghìn người.
Nhiều tòa nhà do quá sát đường đông người qua lại nên không gian sống luôn bụi bặm, oi nồng.
Chưa kể, không ít tòa nhà chỉ có một khoảng sân chung nhỏ hẹp xong lại bị chưng dụng cho dịch vụ trông giữ ô tô, xe máy, rửa xe.
Thậm chí là hàng quán lấn chiếm gần hết diện tích.
Hiện trạng trên còn phổ biến tại khá nhiều khu trung cư đô thị mới tại Hà Nội như Linh Đàm.
Quận Hoàng Mai, Văn Khê, Văn Phú, quận Hà Đông.
Những tòa trung cư hai bên đường nối từ Phùng Hưng Hà Đông đến cầu Bươu, huyện Thanh Trì.
Còn ở thành phố Hồ Chí Minh, như báo chí từng phản ánh.
Có nhiều trung cư khi xây dựng không lưu tâm phát triển hệ thống cây xanh như thiết kế ban đầu trình phê duyệt.
Khi xây dựng xong nhà để bán thì chủ đầu tư dường như vô tình lãng quên.
Một số dự án như Easter City, huyện Bình Chánh.
Khu đô thị dịch vụ thương mại Nam Long, quận 7.
Khu dân cư Nam Long, quận 9, Khang Gia, Gò Vấp.
Từng bị dư luận chỉ mặt đặt tên về các bất cập này.
Hoặc có trung cư bị báo chí phê phán vì đã coi nhẹ tiện ích của dân cư.
Về cả hạ tầng kỹ thuật lẫn môi trường sống, như khu dân cư An Lạc, Bình Trị Đông, quận Bình Tân.
Trước bức xúc của cư dân liên quan không gian, môi trường sống tại nhiều đô thị mới.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu các ban ngành.
Chức năng vào cuộc bằng hình thức thành lập tổ liên ngành.
Có chương trình kiểm tra định kỳ việc đầu tư hạ tầng kỹ thuật, công viên cây xanh.
Tại các dự án khu dân cư.
Tuy nhiên, những khu trung cư đô thị mới thiếu cây xanh, thừa bụi bặm.
Vẫn tiếp tục mọc lên hàng loạt, thậm chí dày đặc hơn.
Bộc lộ nhiều bất cập trong quy hoạch xây dựng đô thị hiện nay.
Mà vẫn chưa được giải quyết triệt đề.
Có thể thấy trong quá trình phát triển.
Khi diện tích đất các đô thị không thể sinh sôi nảy nở.
Thì việc xây dựng hệ thống nhà cao tầng là giải pháp cần thiết phù hợp.
Song điều đó cũng đồng thời đặt ra yêu cầu về không gian xanh tự nhiên.
Được thể hiện qua những khuôn viên cây xanh, công viên nhỏ, mặt nước.
Nhằm tạo sự cân bằng cho môi trường sống.
Trước kia, không gian đô thị tại nhiều thành phố lớn.
Chủ yếu là các phố cũ với những dãy nhà thấp tầng.
Sau đó là sự xuất hiện của các khu căn hộ từ 3 đến 5 tầng.
Nhưng khi ấy, trên nhiều hè phố đã có sẵn.
Hoặc được trồng thêm các hàng cây.
Cùng với đó là những mảnh sân chung giữa các tòa nhà.
Làm nơi sinh hoạt cho người dân.
Cây cối cũng được chú ý trồng nhiều để tạo bóng mát.
Đặc biệt, diện tích mặt nước ao, hồ vẫn còn nhiều.
Hệ thống sông ngòi được duy trì, vì thế nhìn chung không gian xanh.
Của cuộc sống ở đô thị cơ bản được đảm bảo.
Những năm gần đây, các khu trung cư đô thị mới phát triển.
Với tốc độ quá nhanh dẫn đến tình trạng quá tải về hạ tầng.
Việc tạo dựng màu xanh, bóng mát, không gian chung.
Tại nhiều nơi chưa được coi trọng, tuân thủ nghiêm túc.
Trở thành một trong các nguyên nhân làm tăng ô nhiễm môi trường.
Ủn tắc giao thông.
Thực trạng này ngoài nguyên nhân yếu kém trong công tác quy hoạch.
Và quản lý đô thị còn có nguồn gốc từ sự ích kỷ.
Coi lợi nhuận trên hết của không ít chủ đầu tư.
Dẫn đến hiện tượng tận dụng tối đa diện tích đất.
Để xây nhà cao tầng, bỏ qua yêu cầu phải dành một tỷ lệ.
Tương xứng cho không gian xanh, khuôn viên, mặt nước.
Để bảo đảm sự cân bằng cho môi trường sinh hoạt đô thị.
Đồng thời, đã và đang xuất hiện những quan điểm hạn chế.
Sai lầm trong phát triển đô thị khi đề cao và tập trung.
Đáp ứng nhu cầu sống tiện nghi, xa hoa.
Nhưng phụ thuộc tối đa vào vật liệu máy móc.
Không coi không gian xanh, khuôn viên mặt nước.
Là những phương tiện hữu ích từ thiên nhiên giúp cân bằng cuộc sống.
Bên cạnh đó, còn có nguyên nhân từ các hạn chế bất cập.
Trong chính sách.
Quy định của pháp luật, định hướng của các ban ngành chức năng.
Và chính quyền tại một số nơi trong vấn đề quản lý.
Xây dựng, phát triển đô thị.
Theo đó, việc tạo dựng không gian xanh, khuôn viên.
Mặt nước cho các khu trung cư, đô thị chưa được xác định.
Là yêu cầu cần thiết hoặc thiếu giám sát.
Chưa mạnh mẽ thúc đẩy sự phát triển toàn diện.
Về điều kiện sống của con người.
Ngày nay chất lượng sống là tổng hòa của rất nhiều yếu tố.
Không chỉ được quyết định bởi mức thu nhập.
Hay khả năng đáp ứng nhu cầu vật chất của người dân.
Chất lượng sống còn phải được bảo đảm bằng các yếu tố tinh thần.
Bằng khả năng và điều kiện hưởng thụ văn hóa nghệ thuật.
Thông tin tri thức của cộng đồng.
Cùng với đó là các yếu tố môi trường tự nhiên.
Mức độ kết nối của con người với không gian thiên nhiên.
Những bất cập hạn chế trong việc xây dựng.
Các khu trung cư đô thị mới hiện nay.
Đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ dẫn đến sự bất ổn.
Bởi việc sinh sống tại những tòa nhà biệt lập.
Thiếu không gian sinh hoạt chung để giao tiếp, giao lưu.
Dễ dẫn đến xu hướng sống khép kín.
Thiếu sự gắn kết, chia sẻ trong cộng đồng.
Cũng như dễ tạo điều kiện cho sự gia tăng.
Của lối sống ích kỷ, thực dụng.
Để nâng cao chất lượng sống ở đô thị.
Trong đó có các khu trung cư.
Cần triển khai các giải pháp đồng bộ.
Như có quy định cụ thể về vai trò giám sát.
Của cơ quan chức năng, của cộng đồng cư dân.
Đối với trách nhiệm tạo dựng.
Chăm sóc các hạng mục khuôn viên.
Cây xanh mặt nước của chủ đầu tư, cũng như có biện pháp chế tài.
Nếu chủ đầu tư hay đơn vị cung ứng dịch vụ.
Không thực hiện trách nhiệm này.
Ngày 3 tháng 4 năm 2000.
Bộ Xây dựng đã ban hành.
Qcvn 01 2008 bxg.
Quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về quy hoạch xây dựng.
Theo quyết định số 04 2008 QD BXG.
Quy chuẩn yêu cầu.
Đất cây xanh sử dụng công cộng.
Trong đơn vị ở.
Tối thiểu phải đạt 2 m hai cho một người.
Trong đó đất cây xanh trong nhóm nhà ở.
Tối thiểu phải đạt 1 m hai cho một người.
Cùng với đó.
Ở phần quy hoạch cây xanh đô thị.
Quy chuẩn phân tích.
Cây xanh sử dụng công cộng.
Quảng trường, công viên, vườn hoa, vườn dạo.
Bao gồm cả diện tích mặt nước.
Nằm trong các khuôn viên các công trình này.
Và diện tích cây xanh cảnh quan ven sông.
Được quy hoạch xây dựng thuận lợi.
Cho người dân đô thị.
Tiếp cận và sử dụng cho các mục đích.
Luyện tập thể dục thể thao, nghỉ ngơi.
Giải trí, thư giãn.
Đối với các diện tích mặt nước.
Không thường xuyên có nước.
Cần phải có các giải pháp quy hoạch.
Bảo đảm cảnh quan môi trường.
Khi không có nước.
Cùng với đó, các không gian xanh trong đô thị.
Phải được gắn kết với nhau bằng các đường phố.
Có trồng cây và các giải cây.
Để hình thành một hệ thống xanh liên tục.
Phải tận dụng đất ven hồ.
Kênh rạch và mọi khoảng trống.
Có thể được cho cây xanh.
Đồng thời theo điều 12.
luật xây dựng năm hai nghìn mười bốn
Một trong các hành vi bị nghiêm cấm là.
Xây dựng công trình không tuân thủ.
Tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật.
Được lựa chọn áp dụng cho công trình.
Qua đây có thể thấy.
Nếu thực hiện nghiêm túc các quy định này.
Sẽ trực tiếp góp phần làm thay đổi.
Diện mạo đô thị, cải thiện đời sống.
Của cư dân.
Từ thực trạng cho thấy dường như nhiều năm qua.
Việc rút kinh nghiệm, điều chỉnh.
Trong phát triển đô thị trung cư.
Vẫn ít được lưu tâm.
Số trung cư tuân thủ đúng quy định.
Về diện tích xây dựng và không gian công cộng.
Trong khi đó, những khối nhà cao tầng đồ sộ.
Bề thế vẫn tiếp tục mọc lên san sát.
Nhưng rất thiếu các yếu tố tự nhiên.
Môi trường cân bằng, hài hòa.
Dù điều kiện, hoàn cảnh.
Ở nhiều khu vực, địa bàn đô thị.
Có điểm khác nhau.
Vẫn cần xác định nguyên tắc chung.
Cơ bản tiên quyết trong việc quy hoạch.
Xây dựng các khu trung cư đô thị mới là.
Chất lượng sống.
Của người dân phải luôn được đặt.
Lên hàng đầu.
Đây chính là cơ sở để yêu cầu.
Đòi hỏi các chủ đầu tư phải có trách nhiệm.
Với khách hàng, tuân thủ nghiêm quy định.
Của pháp luật triệt để ngăn chặn.
Tình trạng khai thác những khu đất nhỏ hẹp.
Tận dụng tối đa diện tích đất.
Để xây dựng nhằm thu lợi nhuận.
Không bảo đảm các không gian.
Sinh hoạt công cộng theo quy định.
Thực hiện nghiêm điều này.
Sẽ góp phần tháo gỡ áp lực.
Từ tình trạng quá tải.
Và nạn ô nhiễm đang có xu hướng.
Ngày càng tăng tại các đô thị.
Vốn đã rất chật trội, bức bối hiện nay.
Quý vị và các bạn.
Và theo dõi bài.
Bảo đảm chất lượng sống tại đô thị.
Của tác giả Nguyễn Quang Hưng.
Bài đăng trong một bình luận phê phán báo Nhân Dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Hiện nay trên thế giới.
Đang rất phổ biến tiêu chí đánh giá.
Chất lượng cuộc sống đô thị.
Của công ty Mercer.
Đó là một doanh nghiệp tư vấn của Vương quốc Anh.
Hoạt động trên nhiều lĩnh vực.
Đặc biệt, trong việc nghiên cứu.
Chất lượng cuộc sống của các thành phố trên thế giới.
Mercer là đơn vị có nhiều uy tín.
Hàng năm Mercer đều công bố.
Bảng xếp hạng chất lượng cuộc sống.
Các thành phố lớn trên thế giới.
Dựa trên 39 tiêu chí.
Chia thành 10 nhóm như sau.
Nhóm về môi trường chính trị xã hội.
Có 5 tiêu chí là.
Xuất nhập cảnh dễ dàng.
Quan hệ với các quốc gia khác.
Tuân thủ pháp luật.
Sự ổn định và tội phạm.
Nhóm về môi trường kinh tế.
Có hai tiêu chí là.
Các dịch vụ ngân hàng.
Và những quy định trao đổi tiền tệ.
Nhóm về môi trường văn hóa xã hội.
Có hai tiêu chí là.
Truyền thông đại chúng và kiểm duyệt.
Những giới hạn trong quyền tự do cá nhân.
Nhóm về y tế và chăm sóc sức khỏe.
Có 8 tiêu chí là.
Ô nhiễm không khí.
Động vật và côn trùng gây hại.
Các dịch vụ bệnh viện.
Các nguồn cung cấp y tế.
Các bệnh truyền nhiễm.
Việc thu gom rác thải và nước thải.
Nhóm về giáo dục và đào tạo.
Có một tiêu chí là.
Tổng số các trường học.
Nhóm về dịch vụ công và vận chuyển.
Có 7 tiêu chí là.
Nguồn cấp nước, ách tắc giao thông.
Cấp điện, dịch vụ điện thoại.
Dịch vụ thư tín.
Vận chuyển công cộng và sân bay.
Nhóm về vui chơi giải trí.
Có bốn tiêu chí là.
Số lượng và chủng loại.
Nhà hàng, rạp chiếu bóng.
Biểu diễn sân khấu và ca nhạc.
Và các hoạt động thể thao, giải trí.
Nhóm về cung cấp sản phẩm tiêu dùng.
Có 5 tiêu chí là.
Trái cây và rau xanh.
Thịt và cá.
Đồ dùng hàng ngày.
Thức uống có cồn.
Và xe ô tô.
Nhóm về nhà ở.
Có ba tiêu chí là.
Đồ đạc và dụng cụ gia dụng.
Bảo trì và sửa chữa nhà ở.
Số lượng và.
Quy mô nhà ở.
Nhóm về môi trường tự nhiên.
Có hai tiêu chí là.
Khí hậu thời tiết và thiên tai.
Trong bối cảnh chung của đất nước ta đang mở rộng.
Giao lưu và hội nhập quốc tế.
Các đô thị trong cả nước.
Cũng nên tham khảo.
Các tiêu chí của Mercer.
Kết hợp với việc phát huy mạnh mẽ.
Những lợi thế và thành tựu đã đạt được.
Đồng thời kiểm soát tốt.
Những vấn đề nảy sinh.
Tiến tới xây dựng.
Phát triển các đô thị.
Theo hướng văn minh hiện đại.
Giữ gìn và phát huy bản sắc.
Văn hóa dân tộc.
Và các giá trị tinh thần.
Mang nét văn hóa đặc trưng.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.